Bị bắt quả tang về hành vi đánh bạc, không những không tỏ ra ăn năn về việc làm vi phạm pháp luật của mình.
Mà còn có hành động chống đối, tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Tám đối tượng trú tại huyện Bến Lức và huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa khởi tố và về tội đánh bạc và chống người thi hành công vụ.
Cụ thể, tối ngày 27 tháng 5 năm 2017, nhóm đối tượng gồm Đặng Hùng Tâm, Nguyễn Thanh Hồng và Nguyễn Thành Phát, Nguyễn Thị Hoàng Sa.
Cùng khoảng 15 đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch tập trung tại quán của Trần Ngọc Minh tại khu vực 5 thị trấn Đức Hòa để lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại đây các đối tượng bị lực lượng công an huyện Đức Hòa bắt quả tang, 8 đối tượng bị tạm giữ.
Trong lúc lực lượng công an đang làm nhiệm vụ quản lý người và tăng vật thì bốn đối tượng gồm Trần Ngọc Minh, Đỗ Văn Hùng, Đỗ Thiện Hải, Trần Chí Tâm đã có những hành động chống lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong đó đối tượng Hải dùng gậy tuyếp sắt, Hùng dùng ghế nhựa đánh lực lượng làm nhiệm vụ, hai đối tượng Minh và Tâm lôi kéo xô đẩy cán bộ chiến sĩ để giải thoát cho các con bạc.
Tuy nhiên, với sự phối hợp của công an thị trấn Đức Hòa thì bốn đối tượng trên đều đã bị bắt giữ.